Cho việc hoàn thiện, chuẩn bị thực hiện cấp giấy mới, Công an thành phố Hà Nội cũng đã có thông báo về đối tượng, trình tự, thủ tục duyệt cấp giấy đi đường có mã nhận diện, thẻ đi mua hàng thiết yếu theo yêu cầu phòng chống dịch COVID-19 trong vùng 1 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội. Ngoài số điện thoại đường dây nóng đang sử dụng là 069 219 4299, Công an thành phố cung cấp thêm hai số điện thoại là 069 219 4295 và 069 219 4296 để phục vụ tối đa việc hướng dẫn người dân thực hiện các thủ tục đăng ký giấy đi đường. Với những biện pháp mạnh tay hơn để giảm thực chất lượng người ra đường tập trung đông nơi công cộng.
Hy vọng là thủ đô Hà Nội sẽ có cơ hội đẩy nhanh thời gian dập tắt nguồn dịch lây lan rộng trong cộng đồng như thời gian vừa qua.
Bất chấp lệnh giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của chính phủ để chống dịch COVID-19.
Một nhóm 9 đối tượng sinh sống trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vẫn tổ chức tụ tập ăn nhậu.
Công an xã Hòa Khánh, thành phố Buôn Ma Thuột vừa phát hiện xử lý nhóm đối tượng này.
Nhận được tin báo của quần chúng tại khu vực đồi Độc Lập thuộc thôn 4 xã Hòa Khánh có nhóm đối tượng đang ăn nhậu.
Lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường xử lý vi phạm.
Chín đối tượng bị đề nghị xử phạt mỗi người 15 triệu đồng, tổng cộng là 134.
Những thông tin truy nã tội phạm sau đây sẽ kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng nay.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại ấp Hưng Hòa, xã Tân Khánh Trung, huyện Lấp.
Vò, tỉnh Đồng Tháp về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo tròn 0,4 cm, cách 3,5 cm dưới sau mép phải.
Còn về tội trộm cắp tài sản, công an thành phố Cao Lãnh của tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Trí Hậu, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại tổ 52, khóm 5, phường 11.
Thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp. Đặc điểm nhận dạng có sẹo chấm cao 2,5 cm phía sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Nguyễn Thành Nhân, sinh năm 2004, hộ khẩu thường trú tại ấp An Lạc, xã An Bình.
Huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Cũng về tội trộm cắp tài sản. Đối tượng này cao 1m63 và có sẹo thẳng dài 2 cm ở đuôi lông mày trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.